Vận chuyển 40 kg quả cây thuốc phiện đi tiêu thụ, hai đối tượng Vi Văn Phổ và Nguyễn Văn Nhường vừa bị công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố.
Vào đêm ngày 5 tháng 1, tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại địa bàn xã Châu Bình.
Đã phát hiện trong cốp của một xe ô tô có hai bao tải có chứa 40 kg quả của cây thuốc viện.
Các đối tượng vận chuyển trái phép quả cây thuốc viện gồm Vi Văn Phổ và Nguyễn Văn Nhường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Châu đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý theo quy định.